Sự sửa đổi quy định căn cứ yêu cầu thực tế của công tác giam giữ, quản lý và tổ chức lao động dạy nghề cho phạm nhân, trại giam tổ chức khu sản xuất, điểm lao động dạy nghề ngoài trại giam. Việc tổ chức khu sản xuất, điểm lao động dạy nghề ngoài trại giam do Bộ trưởng Bộ Công an, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng quy định. Bày tỏ không đồng tình với quy định này, nhiều đại biểu cho rằng việc tổ chức cho phạm nhân lao động ngoài trại giam sẽ gây nguy cơ phạm nhân bỏ trốn và gây mất an toàn xã hội. Thì quan điểm tôi cũng cho rằng là chúng ta phải tính toán kỹ và có lẽ là cũng mục tiêu chính của cái việc mà chúng ta giam giữ là để tạo cái giáo dục cải tạo phạm nhân rồi, nhưng mà cũng phải bảo đảm an ninh an toàn trong quá trình quản lý giam giữ và tổ chức lao động. Cho nên nếu mà chúng ta tổ chức cái việc mà cho sản xuất, phạm nhân đi tổ chức sản xuất ngoài cái trại giam thì sẽ cái việc bảo đảm an toàn an ninh là cũng không đơn giản.
Một số ý kiến khác cũng cho rằng việc đưa phạm nhân ra ngoài lao động sẽ rất phức tạp và trên thực tế cũng có trường hợp bỏ trốn, gây hình ảnh phản cảm, tác động đến người dân xung quanh.
Việc tổ chức lao động cho phạm nhân là nhằm giáo dục cải tạo họ, nhưng yêu cầu rất quan trọng là phải đảm bảo an ninh an toàn trong quá trình lao động đó.
Qua nghiên cứu báo cáo của Chính phủ về công tác thi hành án phạt tù thì một trong những hạn chế được phân tích đó là bộ máy lực lượng làm nhiệm vụ thi hành án còn thiếu biên chế.
Trình độ nghiệp vụ pháp luật của một bộ phận cán bộ chiến sĩ còn hạn chế, lơ là, sơ hở, mất cảnh giác để đối tượng giam giữ, lợi dụng, vi phạm.
Do đó quy định như dự thảo là chưa đảm bảo tính khả thi và có thể nhìn thấy trước những rủi ro, những phức tạp và nguy cơ cao là phạm nhân trốn khỏi sự kiểm soát của cán bộ.
Quản lý trại giam.
Nhiều ý kiến đề nghị dự án luật được thông qua tại ba kỳ họp để đủ thời gian nghiên cứu, thiết kế và bảo đảm chất lượng và tính khả thi của dự án luật.
Tiếp đại sứ Brazil Marco Antonio Zini Branzao đến chào từ biệt nhân kết thúc nhiệm kỳ tại Việt Nam vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mong muốn Việt Nam và Brazil tăng gấp đôi kim ngạch thương mại trong thời gian tới.
Thủ tướng chúc mừng đại sứ về những kết quả đã đạt được.

Tiếp, Đại sứ Marco Antonio Diniz Brandao bày tỏ thời gian ở Việt Nam là thời gian đẹp nhất, để lại tình cảm đặc biệt đối với ông. Ông cho biết hai nước có nhiều lĩnh vực có tiềm năng phát triển như hàng không, khi mà Brazil đang có dự định xuất khẩu máy bay sang Việt Nam. Ông hy vọng Việt Nam có thể có một hiệp định thương mại tự do.

công tác chuẩn bị cho sự kiện đã được nước chủ nhà hoan tất
với mục tiêu bảo đảm thành công cho hội nghị
Dự kiến khoảng 15 đại biểu sẽ tham dự hội nghị.
Do thiếu địa điểm lưu trú trên đất liền.
Nhiều đại biểu sẽ được bố trí nghỉ đêm trên ba tàu du lịch neo đậu tại bến cảng.
Trong bối cảnh như vậy, chính phủ Papua New Guinea đã đề nghị Australia.
Mỹ và New Zealand hỗ trợ và trong suốt hơn một năm qua.
Các bên đã phối hợp lên kế hoạch điều tàu chiến và chiến đấu cơ.
Tới bảo vệ các vùng bờ biển của thủ đô Port Moresby.
Ngoài ra, khoảng 4.000 quân nhân, một nửa trong số này thuộc lực lượng nước ngoài.
Sẽ phối hợp với hàng trăm cảnh sát tuần tra ở thủ đô Port Moresby.
Nhân kỷ niệm 100 năm kết thúc chiến tranh thế giới thứ nhất.
Các nghệ sĩ ở Vương quốc Anh đã cùng nhau vẽ những bức chân dung khổng lồ.
Về những người anh hùng trong Thế chiến thứ nhất.
Dự án Pages of the Sea, tạm dịch là những trang sử trên cát do nhà làm phim Danny Boyle khởi xướng.
Kêu gọi các nghệ sĩ cùng tái hiện chân dung.
Những vị anh hùng đã hy sinh trong Thế chiến thứ nhất.
Theo đó, trải dài dọc các bãi biển của Anh, Scotland và xứ Wales là 32 bức chân dung khổng lồ.
Đã được hoàn thành vào trong cùng một ngày 11 tháng 11.
Ngày kỷ niệm 100 năm kết thúc chiến tranh thế giới thứ nhất.
Đó là nhà thơ Wilfred Owen, trung úy Walter Tull.
Sĩ quan da đen đầu tiên trong quân đội Anh.
Hay là những binh sĩ của các cấp bậc khác nhau cũng như các bác sĩ và y tá đã tham chiến.
Trên trang web giới thiệu sự kiện có dòng.
Những con người này chỉ là một số rất nhỏ.
Đại diện cho hàng triệu người đã hy sinh cuộc sống của họ trong chiến tranh.